Tại Yên Bái, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái tổ chức hội nghị tổng kết xây dựng nông thôn mới vùng đặc biệt khó khăn giai đoạn 2016-2020, định hướng giai đoạn
Đồng chí Trịnh Đình Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, dự và chỉ đạo hội nghị.
Kết quả xây dựng nông thôn mới của các địa phương vùng đặc biệt khó khăn trên cả nước giai đoạn 2016-2020 đã có nhiều khởi sắc, đến nay đã có 315 trên 2.430 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tổng nguồn lực huy động đầu tư xây dựng nông thôn mới trên địa bàn đặc biệt khó khăn giai đoạn 2016-2020 khoảng gần 800.000 tỷ đồng, bằng trên 38% của cả nước.
Kinh tế nông thôn có chuyển biến tích cực, một số địa phương đã chủ động phát huy tiềm năng lợi thế vùng miền.
Tìm kiếm thị trường cho nông sản, thu hút được nhiều doanh nghiệp lớn đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp nông thôn.
Đến nay, cả nước có trên 16.000 hợp tác xã nông nghiệp, trong đó số lượng hợp tác xã nông nghiệp khu vực miền núi phía Bắc tăng 2 lần, vùng Tây Nguyên tăng 2,5 lần so với năm 2000.